Hôm nay, báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết là từ ngày 27 tháng 11 đến ngày 30 tháng 12.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Tây Nguyên có mưa phổ biến trong khoảng từ 300 đến 500 mm.
Mưa lũ miền Trung Tây Nguyên những ngày qua đã khiến 10 người chết và mất tích, 60.000 ngôi nhà bị ngập, 4.700 hộ dân bị chia cắt.
Cụ thể, tại Bình Định 3 người, Phú Yên 6 người, Con Tum 1 người, tăng 2 người tại Bình Định và 6 người tại Phú Yên.
Mưa lũ đã gây ngập sạt lở, ách tắc các tuyến đường quốc lộ 14H, 40B, Đông Trường Sơn thuộc tỉnh Quảng Nam.
Quốc lộ 24, 24C thuộc tỉnh Quảng Ngãi, quốc lộ 1 tuyến tránh An Nhơn tỉnh Bình Định, quốc lộ 19C, 25, 27, 29 thuộc tỉnh Phú Yên.
Và một số tuyến tỉnh lộ giao thông nông thôn.
Hơn 641 ha lúa bị thiệt hại, bao gồm Bình Định là 176 ha, Phú Yên là 455 ha, Đắk Lắk là 10 ha.
Hơn 416 ha hoa màu bị thiệt hại, bao gồm Quảng Nam 228.
Ha, Quảng Ngãi 26,5 ha, Bình Định 72 ha, Phú Yên 90 ha. 2.858 gia cầm bị thiệt hại.
Trong đó Bình Định là 1.250 con, Phú Yên là 1.608 con, 1.540 m kè và 17.143 m kênh mương bị hư hỏng tại tỉnh Bình Định.
Mười m bờ sông bờ suối bị sạt lở, trong đó Bình Định là 5.410 m và Quảng Ngãi là 3.900 m.
Có 59.739 ngôi nhà.
Bị ngập, trong đó Bình Định là 31.100 ngôi nhà, Phú Yên là 28.639 ngôi nhà, 4.700.
Hộ bị chia cắt. Tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên, có nơi ngập sâu từ 1 đến 2 mét.
Hơn 6.000 hộ dân phải sơ tán, trong đó Quảng Nam là 53 hộ dân, Bình Định là 439 hộ dân, Phú Yên là 5.500.

Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ tại miền Trung, sáng nay Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức cuộc họp khẩn với các bộ ngành địa phương để triển khai biện pháp ứng phó.
Điểm đặc biệt của đợt lũ lần này là lên nhanh kết hợp với ảnh hưởng của các thủy điện xả lũ nên nhiều khu vực bị ngập sâu.
Tại cuộc họp, đại diện Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, đợt mưa lớn tại Nam Trung Bộ đã qua giai đoạn đỉnh điểm.
Hiện mưa đã giảm, lũ trên các sông cũng đang rút.
Dù vậy, nhiều sông vẫn ở mức báo động 3, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Gia Lai, Đắk Lắk.
Triển khai thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chủ động triển khai các biện pháp ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Bảo đảm an toàn tính mạng của người dân và công trình cơ sở hạ tầng, vận hành hồ chứa để giảm lũ cho hạ du, đặc biệt rà soát lại về quy trình xả nước.
Vì thực tế, nhiều hồ không còn dung tích phòng lũ khi mưa lớn.
Dù các địa phương đã rất nỗ lực và khẩn trương ứng phó, song vẫn có nhiều trường hợp thiệt mạng đáng tiếc khi đi qua khu vực ngầm tràn, khu vực nguy hiểm. Thì tôi đề nghị là thực hiện đúng cái công điện 1659, các địa phương tăng cường chủ động nắm bắt tình hình, phối hợp.

Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương không được chủ quan, tập trung lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Ngoài ra, các địa phương nên xem xét phương án cho học sinh tiếp tục nghỉ học nhằm bảo đảm an toàn.
Khôi phục sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là chú trọng bảo đảm vệ sinh môi trường, an toàn phòng chống dịch sau khi lũ rút.
Trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, Bộ Công an cũng vừa có công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Bảo đảm an ninh trật tự và an toàn về người và tài sản, tập trung vào một số nội dung sau đây.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Bộ Công an và chính quyền địa phương.
Về công tác ứng phó thiên tai trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, trọng tâm là công điện số 1659 ngày 30 tháng 11 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ về.
Tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ. 2. Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng, kịp thời sơ tán khẩn cấp người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, nhất là tại những khu vực bị ngập sâu.
Có nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét, thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những gia đình có người bị chết, mất tích, hỗ trợ người dân sửa chữa nhà ở.
Dọn dẹp vệ sinh môi trường, khôi phục các tuyến.
Giao thông, công trình hạ tầng thiết yếu và sản xuất sau lũ.
Theo dõi sát diễn biến mưa lũ để triển khai ngay các phương án, kế hoạch, lực lượng, phương tiện.
Và điều kiện ứng phó, bảo đảm phát huy vai trò sung kích tuyến đầu của lực lượng công an nhân dân.
Trên mặt trận phòng chống thiên tai, dịch bệnh và hành động theo đúng phương châm lúc dân cần.
Lúc dân khó có công an, đồng thời triển khai quyết liệt các mặt công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Trong bối cảnh thiên tai, dịch bệnh diễn biến phức tạp, theo chỉ đạo của đồng chí Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an, các phương án kế hoạch của Bộ Công an về bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Trong và sau dịch bệnh covid mười chín.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai dịch bệnh trong chính cơ quan, đơn vị công an.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Dịch bệnh và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, phân luồng, bảo đảm an toàn giao thông qua các khu vực bị sạt lở.
Nguy cơ sạt lở, khu vực bị ngập sâu, kiên quyết không cho người và phương tiện lưu thông khi chưa bảo đảm an toàn.
Tiếp tục phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng công an cấp xã trong ứng phó với thiên tai.
Kết hợp với công tác phòng chống dịch theo đúng tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Nhất là trong công tác nắm hộ, nắm người, tuyên truyền, vận động nhân dân phòng tránh thiên tai.
Di rời sơ tán người ra khỏi khu vực nguy hiểm, nơi không bảo đảm an toàn, tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả, thiệt hại do thiên tai, giải quyết các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ đầu và tại cơ sở.
Các đơn vị chức năng của bộ sẵn sàng lực lượng, phương tiện, vật tư, kinh phí để kịp thời chi viện cho các địa phương.
Trong trường hợp bị ảnh hưởng nặng nề do thiên tai, có phương án bảo đảm thông tin liên lạc phục vụ công tác chỉ huy điều hành.
Trong ứng phó với thiên tai, tổ chức tìm kiếm cứu nạn, phát huy mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an nhân dân.
Với các ngành, các lực lượng chức năng trong công tác phòng chống thiên tai, dịch bệnh.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong phòng chống thiên tai dịch bệnh.
Tổ chức trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm quân số sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và công tác phòng chống thiên tai dịch bệnh. Thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo về Bộ Công an.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 do biến chủng Omicron trên thế giới và dự báo tình hình dịch COVID-19 trong nước.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có chỉ đạo về việc chủ động kiểm soát, phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát diễn biến tình hình dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, khẩn trương chuẩn bị các phương án về vaccine, thuốc điều trị và các biện pháp phòng chống dịch.
Phù hợp với biến chủng mới của virus SARS-CoV-2.
Chỉ đạo các địa phương, nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, tăng cường lực lượng, vật tư, trang thiết bị y tế cho các địa bàn.
Địa phương có diễn biến dịch phức tạp và chủ động triển khai các biện pháp phù hợp điều trị sớm các trường hợp nhiễm mới.
Để hạn chế trường hợp chuyển bệnh nặng và tử vong.
Chỉ đạo hướng dẫn tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức đơn vị khẩn trương nhập khẩu, sản xuất thuốc điều trị covid mười chín.
Thúc đẩy thử nghiệm, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Tính đến 14 giờ chiều nay, cả nước đã tiêm hơn 123,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Bảy tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ ít nhất là một liều vaccine cho trên 80% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Đến nay, các địa phương đã tiêm được gần 4 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trong đó có gần 3,2 triệu liều mũi 1 và hơn 746.300 liều mũi 2.
Tỷ lệ bao phủ ít nhất một liều vaccine là 35% và đủ hai liều là 8,2% dân số từ 12 đến 17 tuổi.
Liên quan đến thông tin Hà Nội tạm dừng tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Ngành y tế thành phố đang tạm dừng tiêm hai lô vaccine covid mười chín Pfizer.
Có số hiệu là một.
Và 123002 cho trẻ để xin ý kiến của Bộ Y tế.
Sau khi nhận được nhiều ý kiến lo ngại của phụ huynh.
Các lô vaccine khác vẫn được triển khai tiêm bình thường.
Sở Y tế cũng đã tiếp thu và tiến hành rà soát lại tất cả các khâu trong vấn đề tiêm chủng.
Trước tình hình cả nước ghi nhận số ca tử vong tăng cao với 197 ca trong ngày 30 tháng 11.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ tử vong cũng tăng lên 3,9.
Bộ Y tế đã quyết định điều động 14 bệnh viện chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và 10 tỉnh thành phía Nam.
Đây là lần thứ hai Bộ Y tế chi viện nhân lực chống dịch Covid-19 cho các tỉnh thành phía Nam.
Theo đó, các bệnh viện tuyến cuối như Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Trung ương Huế.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm, Bệnh viện Thống nhất tiếp tục hỗ trợ chuyên môn.
Về hồi sức tích cực cho các cơ sở y tế của tp hcm, các bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bệnh viện Phổi Trung ương, Bệnh viện Lão khoa Trung ương, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Thái Nguyên.
Bệnh viện Hữu Nghị sẽ phụ trách chuyên môn về hồi sức tích cực điều trị người bệnh covid mười chín.
Cho các tỉnh Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Song song với việc thành lập trung tâm hồi sức tích cực người bệnh covid mười chín.
Các bệnh viện sẽ cử cán bộ y tế trực tiếp hướng dẫn chuyên môn tại chỗ, hội chẩn từ xa.
Tập huấn năng lực và giám sát chất lượng cấp cứu điều trị người bệnh COVID-19 cho các cơ sở y tế.
Trước đó, từ cuối tháng 7, Bộ Y tế bắt đầu điều động nhân lực y khoa thành lập các trung tâm hồi sức COVID-19.
Và phần lớn các bệnh viện chi viện mới rút quân từ giữa tháng 10 vừa qua.
Cũng xin được thông tin thêm, sắp tới người bị Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được quyền chọn bác sĩ tư nhân.
Chăm sóc và điều trị tại nhà thanh toán tiền công theo thỏa thuận không cao hơn 200.000 đồng mỗi lượt.
Và đây chính là nội dung được nêu trong phương án thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 do Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh vừa trình Ủy ban nhân dân thành phố.
để thích ứng với dịch covid mười chín
Trong tình hình mới, Sở Y tế kiến nghị Ủy ban nhân dân tp hcm cho phép thí điểm huy động y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc điều trị bệnh nhân covid mười chín theo các loại hình.
Chăm sóc và điều trị f tại bệnh viện, chăm sóc và điều trị f tại nhà.
Chăm sóc và điều trị f tại cơ sở cách ly tập trung.
Cơ chế thu phí dựa trên cơ sở tự nguyện và thỏa thuận giữa người bệnh.
và cơ sở cung ứng dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Các cơ sở y tế tư nhân chịu trách nhiệm kê khai giá khám với sở y tế theo quy định và công khai cho người dân.
Bên cạnh đó, Sở Y tế tp hcm cũng đề xuất phương án trả phí cho cơ sở y tế tư nhân đăng ký làm trạm y tế lưu động tư nhân.
Với chức năng chăm sóc điều trị f tại nhà sẽ do ngân sách nhà nước chi trả.
Hiện thành phố đang có 64 bệnh viện tư nhân, hơn 200 phòng khám đa khoa, hơn 6.200 phòng khám chuyên khoa.
Hệ thống này nếu được huy động sẽ góp phần không nhỏ giúp giảm tải hệ thống y tế cơ sở.
Cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Và thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch tổ chức học tập trực tiếp.
Tại các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Theo đó, các trường sẽ thí điểm dạy học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12.
Đối với các đối tượng lớp 1, lớp 9 và lớp 12 trong vòng 2 tuần.
Theo đó, đối với huyện Cần Giờ, trường mầm non Thạnh An, tiểu học Thạnh An.
Trung học cơ sở, Trung học phổ thông Thành An học trực tiếp ở tất cả các khối lớp từ ngày 13 tháng 12.
Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo.
Từ ngày 27 tháng 12 sẽ tổ chức hội nghị sơ kết rút kinh nghiệm 2 tuần thí điểm dạy học trực tiếp.
Từ tuần thứ hai sẽ thí điểm đối với trẻ mẫu giáo 5 tuổi.
Căn cứ kết quả này, Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp với Sở Y tế tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố.
Xem xét việc quyết định tiếp tục mở rộng dần đối tượng hoặc tổ chức dạy học trực tiếp.
Toàn thành phố từ ngày 3 tháng 1 năm 2000.
Cũng theo kế hoạch trên của Ủy ban Nhân dân tp Hcm, nguyên tắc tổ chức cho học sinh đi học lại là.
Trường trung học phổ thông hoạt động theo cấp độ dịch của tp hcm. Các cơ sở giáo dục còn lại.
Hoạt động theo cấp độ dịch của tp Thủ Đức hoặc quận quyện nơi thường trú đóng.
Ưu tiên tổ chức dạy học trực tiếp trước ở những trường có điều kiện cơ sở vật chất tốt.
đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín
Thành phố Hồ Chí Minh đang tăng tốc đầu tư để phát triển logistics và sẽ xem xét việc đầu tư vào logistics.
Như một giải pháp kích cầu. Đây là một trong những nội dung được lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Tại hội thảo nhận diện cơ hội và thách thức đối với sự phát triển ngành logistics.
Thành phố Hồ Chí Minh hậu Covid-19 vừa được Hiệp hội Logistics thành phố tổ chức.
Theo ông Bùi Tá Hoàng Vũ, Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm, mỗi năm lĩnh vực logistics.
Đóng góp khoảng 117.000 tỷ đồng, chiếm 8,6% GRDP toàn thành phố.
Trong chín ngành dịch vụ trọng yếu, logistics chiếm tới 19,3%.
Tuy nhiên trên thực tế, đầu tư cho lĩnh vực này chưa nhiều, các doanh nghiệp chủ yếu phát triển tự phát.
Đầu tư để hình thành các trung tâm logistics chuyên nghiệp.
Với các cái trung tâm được đầu tư hiện đại, được bố trí những cái vị trí được quy hoạch phù hợp.
Nó có tính liên kết để nó giảm thiểu cái chi phí và nó hợp lý hóa cái quy trình vận chuyển, vận tải.
Thì tôi nghĩ đây là những cái mục tiêu rất là quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh.
Về lĩnh vực hải quan, một phần quan trọng trong chuỗi logistics.
Ông Đinh Ngọc Thắng, Cục trưởng Cục Hải quan thành phố cho biết.
bất chấp dịch covid mười chín
Tính đến hết tháng 11, xuất nhập khẩu qua cảng khu vực thành phố vẫn tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thu ngân sách của ngành chỉ còn vài ngày nữa đạt chỉ tiêu kế hoạch được giao.
Điều đó cho thấy tiềm năng của ngành logistics của thành phố Hồ Chí Minh là rất lớn.
Song kết quả thu được chưa tương xứng với tiềm năng do thiếu đầu tư.
Chính phủ đã trực tiếp giao cho Bộ Tài chính và Bộ Tài chính đã giao cho Tổng cục Hải quan.
Để thành lập một cái cục đăng kiểm để thay cho chức năng nhiệm vụ.
Đối với lại một số cái lĩnh vực do các cái bộ ngành hiện đang kiểm tra sẽ.
Cái xu hướng là giảm dần những tỷ lệ kiểm tra hàng hóa.
Hoặc là công nhận lẫn nhau giữa Việt Nam và các nước mà có một cái hợp tác.
Kể cả luôn là các nước châu Âu, các nước gọi tiến bộ.
Thì như vậy thì tôi nghĩ rằng là trong cái thời gian sắp tới đó.
Thì cái tỷ lệ hoặc là thực hiện quản lý chuyên ngành nó sẽ giảm rất nhiều.
Và điều đó nó cũng thể hiện được là nó sẽ giúp cho giảm được chi phí.
Chi phí về cơ hội, với chi phí về tiền bạc, chi phí về thời gian.
Và nó cũng là một cái động lực để cộng sinh.
Với lại cái ngành logistics thành phố phát triển.
Trước đề xuất của lãnh đạo Hiệp hội Logistics về việc chính phủ, lãnh đạo thành phố.
Cần xem xét đưa ngành logistics trở thành một trong những nhóm ngành ưu tiên.
Cho gói kích cầu phát triển kinh tế thành phố.
Ông Phan Văn Mãi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố khẳng định.
Lãnh đạo thành phố luôn sẵn sàng lắng nghe các kiến nghị của doanh nghiệp.
Sở Công Thương thành phố luôn sẵn sàng kết nối, hỗ trợ giúp ngành logistics.
Đạt mục tiêu tăng trưởng đề ra.
Có người nói với tôi là trung tâm logistics đang dịch chuyển.
Vậy thì thành phố Hồ Chí Minh ở đâu trong cái mạng lưới này?
Và trong cái sự chuyển động này.
Vậy thì nếu như trung tâm dịch chuyển thì chúng ta sẽ đóng cái vai gì?
Trong cái quy hoạch mà anh Đức nói, trong cái mạng lưới.
Trong cái tổng thể mà của logistics.
Và chúng ta sẽ chọn cái phân khúc nào để chúng ta thể hiện được cái vai trò.
Thì đây là câu chuyện mà Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi và phát triển.
Kinh tế xã hội thành phố Hồ Chí Minh phục hồi phát triển.
Trong đó tôi rất tin, rất mong là.
Ngành logistics sẽ đồng hành trong cái nhịp đó.
Và sẽ thậm chí là đi với tốc độ cao hơn để chúng ta dẫn dắt.
Cho cái sự phục hồi và phát triển đó.
Dự báo trong giai đoạn tới, nhu cầu của ngành logistics.
Đối với kinh tế thành phố là rất lớn.
Vì vậy, việc đầu tư vào logistics đóng vai trò quan trọng.
Không chỉ giúp các doanh nghiệp trong ngành phát triển.
Mà còn hỗ trợ các ngành nghề khác giảm chi phí, vượt qua khó khăn do dịch bệnh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và thu hút nguồn vốn FDI.
Đem lại nguồn thu cho thành phố.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã xét xử phúc thẩm vụ giết người đổ bê tông hai thi thể.
Gây rúng động dư luận xảy ra tại Bình Dương vào tháng 5 năm 2000.
Tuy nhiên, sau khi xem xét các tình tiết tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã quyết định tạm hoãn phiên tòa.
Để các bị cáo ổn định tinh thần và sức khỏe.
Trước đó, tại bản án sơ thẩm vào tháng 7 năm 2000.
Của Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên Phạm Thị Thiên Hà, 32 tuổi.
ngụ tp hcm tử hình về tội giết người.
Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi, ngụ Tiền Giang, 22 năm tù.
Nguyễn Ngọc Tâm Huyên 19 năm tù về tội giết người và che giấu tội phạm.
Trịnh Thị Hồng Hoa, mẹ của Hà, 67 tuổi, ngụ Kiên Giang, 13 năm tù.
Về tội giết người và không tố giác tội phạm.
Theo nội dung vụ án, các bị cáo và hai nạn nhân nam là Trần Đức Linh 50 tuổi.
ngụ Nghệ An và Trần Chí Thành, 27 tuổi, ngụ tp hcm.
Cùng luyện tập một môn phái lạ do Hà làm trưởng nhóm.
Tháng 1 năm 2019, khi nhóm này đang luyện tập, phát hiện Linh bỏ trốn.
Nên bị nhóm của Hà bắt lại đánh đập dẫn đến Linh tử vong.
Sau đó chuyển xác Linh về ngôi nhà thuê tại Bình Dương.
Trần Trí Thành là nạn nhân thứ hai bị sát hại.
Để phi tang, nhóm Hà đã đi mua thùng nhựa để bỏ các thi thể vào trong và đổ bê tông vào.
Phiên tòa phúc thẩm được mở vì có kháng cáo của các bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Hà và bị cáo Huyên đề nghị hội đồng xét xử hoãn phiên tòa.
Do bị cáo Hà không đảm bảo sức khỏe, hội đồng xét xử sau khi hội ý đã tạm hoãn phiên tòa.
Để các bị cáo ổn định tinh thần và sức khỏe.
Thời gian mở lại phiên tòa là ngày 31 tháng 12 tới đây.
Cũng trong sáng nay ngày 1 tháng 12, trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua phường Thới An.
Quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra ùn tắc kéo dài do có người đàn ông lớn tuổi.
Điều khiển xe máy lưu thông trên tuyến đường bất ngờ ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Cụ thể, nạn nhân là đàn ông khoảng 70 tuổi, điều khiển xe máy biển kiểm soát 59F1 5.
Lưu thông theo hướng cầu vượt Quang Trung đi thành phố Thủ Đức.
Khi vừa qua giao lộ Lê Thị Riêng quốc lộ 1 thì bất ngờ ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu vẫn chưa xác định được nguyên nhân khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Có phải do va chạm với các phương tiện khác hay không.
Sự cố xảy ra đã gây ủng ứ kéo dài hơn 2 km.
Để lưu thông qua khu vực này, nhiều xe tải hạng nặng, xe container đã lấn vào làn dành cho xe hai bánh.
Khiến cho các phương tiện đi lại khó khăn, nguy hiểm và tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn và để điều tiết giao thông qua khu vực.
Ngày 1 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam 4 bị can để điều tra về hành vi dàn cảnh giết người.
Các bị can bị bắt giữ bao gồm Nguyễn Quang Minh, Lê Văn Bình, Nguyễn Trọng Nam và Nguyễn Ngọc Tiến.
Trước đó tối ngày 10 tháng 11 trên đường huyện 90, đoạn thuộc thành phố Mỹ Tho.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm một người chết và một người bị thương.
Đáng chú ý, ngoài các dấu vết của một vụ tai nạn, lực lượng chức năng còn phát hiện dấu hiệu bất thường.
Và thu giữ một đầu đạn cao su.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự tiến tới làm việc với Nam ngụ tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan điều tra, Nam khai nhận đã cùng với Minh, Bình và Tiến.
Giàn cảnh đã thực hiện hành vi giết người do có mâu thuẫn từ trước.
Tại tỉnh Bình Định, đợt mưa lũ từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 11 đã có hai người chết và một người mất tích.
Hai người bị thương, thiệt hại sơ bộ khoảng 124 tỷ đồng.
Cụ thể, một người dân ở xã Phước Nghĩa, huyện Tuy Phước bị nước cuốn trôi, mất tích.
Hai nạn nhân ở thị xã.
An Nhơn và huyện miền núi An Lão bị nước lũ cuốn trôi, đã tìm thấy thi thể.
Mưa lũ đã làm 8 nhà bị sập, 23.605 nhà bị ngập nước, 76 hecta lúa, 72 hecta hoa màu bị hư hại, 3,2.
Tấn lúa bị ướt, 31,7 hectare ruộng bị sa bồi, thủy phá, 1.250 con gia cầm bị nước cuốn trôi, 1.540.
Kè, 17.143 m kênh mương, 5.410 m bờ sông bờ suối, 26 đập bồi, đập tạm bị sạt lở.
Hư hỏng, 5.522 mét đường giao thông nông thôn bị sạt lở hư hỏng.
Trước những đợt thiên tai bão lụt vừa qua, hàng trăm km bờ sông bờ biển trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị sạt lở nghiêm trọng, đặc biệt tại các tuyến bờ sông Ngàn Phố, Ngân Sâu, Ngàn Trươi, sông Lam.
Sạt lở đất đã tiến sát nhà dân, đe dọa trực tiếp đến tính mạng và nhà cửa của bà con.
Tuy nhiên, kinh phí để xây dựng kè chống sạt lở là rất lớn, nằm ngoài khả năng của chính quyền địa phương.
Trước đây, ngôi nhà của ông Oánh ở thôn Vĩnh Khánh, xã Trường Sơn, huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh.
Nằm cách bờ sông gần 30 mét. Thế nhưng hiện sạt lở đất đã tiến sát nhà ông, chỉ còn cách một con đường nhỏ.
Dọc đoạn sông này hiện có 260 hộ dân với 800 nhân khẩu đang sinh sống.
Nên bà con vô cùng lo lắng mỗi khi mùa mưa lũ đến.
Cả cái khu vực dân cư đấy, không kè, không có bờ đá gì cả, cho nên dòng nước chảy rất mạnh.
Tiếp nhất là 3-4 năm nay là dòng sông này coi như là chảy xiết vào đây, cái bờ chúng tôi cách 30 mét đấy nó bay trôi đi hết.
Nhân dân ở đấy là thiết tha mong muốn là cấp trên là tạo mọi điều kiện để làm cái sạt lở đấy cho dân.
Để ổn định đời sống. Chứ nếu một trận lũ mới nghe đài báo thôi là dân đã xôn xao lo lắng.
Vì cả anh thấy đó, đằng sau núi cao, đằng trước là sông họng.
Không riêng gì sông Ngàn Sâu mà dọc tuyến sông La, sông Ngàn Trươi.
Đoạn qua địa bàn huyện Hương Sơn, Đức Thọ, Hương Khê, nhiều địa điểm cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Nước lũ đã cuốn đi hàng trăm hectare đất sản xuất của người dân.
Trong thời gian qua, chính quyền địa phương đã có tờ trình lên cấp trên.
Thì mong muốn là cấp trên quan tâm hỗ trợ giúp đỡ tạo điều kiện cho nhân dân xây dựng cái bờ kè.
Để nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Hiện trên địa bàn Hà Tĩnh có khoảng 130 km bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Uy hiếp đến tính mạng và tài sản của trên.
Tuy nhiên, kinh phí để chống sạt lở có thể lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Vượt qua khả năng của địa phương. Do điều kiện về.
Trước mắt, chính quyền địa phương đã tập trung các giải pháp gia cố bờ sông.
Di rời người dân ra khỏi vùng sạt lở mỗi khi đến mùa mưa lũ.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tạm thời.
Còn về lâu dài, rất cần đến việc đầu tư xây dựng các bờ kè chống sạt lở.
Nhằm tạo sự yên tâm cho nhân dân mỗi khi mùa mưa lũ về.
Hình dịch bệnh tính từ ngày 29 tháng 4 đến 18 h ngày 31, 30 tháng 11 năm 2021.
Hà Nội ghi nhận 10.562 ca mắc covid mười chín tại 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Kể từ đầu năm 2021 đến nay, toàn thành phố đã ghi nhận 10.597 ca mắc covid mười chín.
Liên quan đến thông tin Hà Nội tạm dừng tiêm phòng vaccine COVID-19.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định.
Ngành y tế thành phố đang tạm dừng tiêm hai lô vaccine covid mười chín Pfizer 124001 và.
123002 cho trẻ để xin ý kiến Bộ Y tế.
Theo bà Hà, nhận được nhiều ý kiến đóng góp và lo ngại của phụ huynh.
Sở đã tiếp thu và tiến hành ra soát lại tất cả các khâu trong vấn đề tiêm chủng.
Cùng với đó, Sở Y tế Hà Nội cũng xin ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế.
Về hai lô vaccine nói trên.
Của Pfizer có hạn sử dụng tại giấy chứng nhận xuất xưởng.
Là ngày 30 tháng 11 năm 2021 và được tăng hạn lên thành ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Để thực hiện tiêm chủng cho học sinh.
Các lô vaccine khác vẫn được triển khai tiêm bình thường.
Trong khi đó, ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12, Sở Y tế tp hcm đã có văn bản.
Gửi Ủy ban nhân dân thành phố về việc thí điểm cơ chế cho y tế tư nhân.
Tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân mắc covid mười chín.
Theo Sở Y tế, nếu được huy động và kích hoạt.
Thì các cơ sở y tế tư nhân sẽ góp phần không nhỏ giúp giảm tải cho hệ thống y tế cơ sở.
Và tăng cường hiệu quả trong công tác phòng chống dịch giai đoạn hiện nay.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, đến cuối tháng 11 năm 2021.
Có khoảng 92% lao động đã trở lại làm việc tại các nhà máy giày dép trong và ngoài khu công nghiệp.
Đây là ngành có tỷ lệ lao động trở lại làm việc cao nhất so với các ngành khác của tỉnh.
Như dệt may, sản phẩm gỗ, máy tính, điện tử và linh kiện.
Thiết bị điện.
Hiện ngành giày dép của tỉnh Đồng Nai đã thu hút hơn 195.000 lao động trong và ngoài tỉnh.
Đến làm việc trong các nhà máy.
Đợt dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư đã khiến cho nhiều doanh nghiệp sản xuất giày dép.
Phải tạm ngừng sản xuất hoặc chỉ duy trì được số ít lao động để thực hiện phương án ba tại chỗ.
Giày dép là ngành bị ảnh hưởng nặng nề với 93% doanh nghiệp chịu tác động tiêu cực từ dịch covid mười chín.
Trong đó trên 50% phải tạm dừng sản xuất.
Tuy nhiên, từ đầu tháng 10 năm 2021, các tỉnh thành tiến hành mở cửa trở lại.
Các doanh nghiệp giày dép bắt đầu khôi phục sản xuất.
Hiện ngành giày dép đang gấp rút hoàn thành các đơn hàng cuối năm 2021.
Và nhận thêm các đơn hàng của năm 2024.
Năm 2021, kim ngạch xuất khẩu giày dép ước đạt gần 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp tục chương trình với các tin tức về an ninh kinh tế.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố 14 bị can để điều tra về tội mua bán trái phép hóa đơn.
Với giao dịch lên tới nghìn tỷ đồng.
Trong đó cơ quan công an đã tạm giam đối với 13 đối tượng.
Có một đối tượng được tại ngoại do nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Từ khoảng năm 2017, các đối tượng mua lại pháp nhân từ nhiều công ty với giá từ 15 đến 20 triệu đồng một công ty.
Sử dụng căn cước công dân, chứng minh thư nhân dân của người khác đứng tên giám đốc, ký giả chữ ký giám đốc. Qua đó.

Các đối tượng môi giới mua hóa đơn với giá từ 2 đến 4% tổng giá trị tiền hàng trước thuế ghi trên hóa đơn.
Sau đó bán lại cho khách với giá từ 8 đến 8,5%, thanh toán bằng tiền mặt hoặc chuyển vào tài khoản cá nhân của các đối tượng.
Tính đến ngày 18 tháng 11, qua tiến hành đấu tranh, khám xét nơi ở, nơi làm việc của 14 đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra thu giữ hơn 20 dấu tròn pháp nhân.
Của các công ty ma, nhiều quyển hóa đơn giá trị gia tăng, các chứng từ cùng các đồ vật liên quan.
Con số thống kê ban đầu cho thấy giá trị hàng hóa trước thuế ghi trên các hóa đơn mà các đối tượng bán ra cho khách hàng lên đến 1.000 tỷ đồng.
Các đối tượng hưởng lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã hoàn thành bản kết luận điều tra, chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đề nghị truy tố 5 bị can về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Các đối tượng gồm Bùi Hồng Thiện, Hoàng Thị Khánh Ly, Trần Thị Tuyển, Lương Thị Huế và Trần Thị Duyên, cả năm bị can cùng trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Cầm đầu đường dây mua bán hóa đơn này là Bùi Hồng Thiện, trú tại đường Lê Thanh, tổ 11, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Theo kết luận điều tra, từ năm 2010 đến thời điểm bị bắt giữ, Thiện đã lập, thành lập, nhận chuyển nhượng và tham gia điều hành 8 công ty, hợp tác xã và hộ kinh doanh.
Ngoài ra Thiện còn nhận làm dịch vụ kế toán, hạch toán, báo cáo thuế, báo cáo tài chính cho 58 công ty, hộ kinh doanh trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Tổng số tiền phần trăm mà Bùi Hồng Thiện thu về từ việc xuất khống, bán trái phép hóa đơn là hơn 9,1 tỷ đồng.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
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, chung cư cao ốc xanh này dù đã đi vào hoạt động gần 12 năm nay, tuy nhiên các hệ thống.